Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Tiếp tục diễn biến mới liên quan đến vụ bốn người tử vong sau bữa cơm trưa tại gia đình của ông Nguyễn Tiến Sản.
Tuổi ở thôn Lai Hạ, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Hiện tại công an huyện Kim Động đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Kể từ ngày con cháu tử vong, bà Tê vợ ông Sản liên tục khóc ngất và luôn có người túc trực bên cạnh để chăm sóc.
Trong cuộc trò chuyện mới đây, đôi mắt đỏ hoe của bà T buồn bã cho biết.
Vợ chồng bà chỉ có hai người con gái là Nguyễn Thị Tươi, 27 tuổi và Nguyễn Thị Tình, 25 tuổi đều đã lập gia đình ở các xã lân cận.
Mặc dù hai con gái lấy chồng ở khác xã, nhưng các ngày cuối tuần thường xuyên về nhà bố đẻ ăn cơm.
Chủ nhật các con thường về nhà tôi ăn cơm, nhiều khi không cần phải bố mẹ gọi.
Mà hai chị em tự gọi nhau đến.
Có hôm tôi đi làm về thì các con đã đến tập trung đông đủ, tổ chức nấu cơm, ăn cơm gia đình.
Bà Tê kể.
Theo bà T, các con của bà sau khi xây dựng gia đình có cuộc sống bình thường và cùng có công việc làm ở công ty gần nhà.
Trong hai cô con gái, cuộc sống hôn nhân của vợ chồng chị Nguyễn Thị Tình rất hạnh phúc.
Còn chị Tươi thì không được như người em.
Cuộc sống của hai vợ chồng con gái không có mâu thuẫn, khúc mắc gì với vợ chồng bà T.
Gian bếp gia đình ông Sản nấu ăn chỉ có một chiếc bếp ga.
Và ba bốn chiếc nồi, chiếc chảo, v v.
Theo lời kể của bà T, nơi nấu ăn trưa ngày 26 tháng 12.
Cũng là gian bếp gia đình vẫn nấu ăn hàng ngày.
Do bữa cơm tổ chức bất ngờ nên gia đình bà T không kịp chuẩn bị nhiều thức ăn.
Chỉ có các món như thịt lợn, chả lợn, đậu phụ, rau cần và trứng do hai con gái chế biến.
Người mẹ khẳng định trong bữa cơm không có gì bất thường.
Và trong lúc nấu ăn không có ai đến chơi, vào bếp.
Dao thớt gia đình bà T dùng để chế biến thức ăn.
Đã được cơ quan chức năng đã lấy mẫu thực phẩm nghi ngộ độc đi xét nghiệm.
Hiện chưa có kết quả.
Mấy hôm nay tôi không ngủ được kể từ ngày cháu, con của tôi mất.
Tôi tha thiết muốn xuống với con với cháu.
Nhưng người thân trong nhà không cho xuống.
Bởi họ sợ tôi nhìn thấy cảnh đau lòng như thế sẽ sốc.
Giờ nhà đã có nhiều người nằm viện rồi.
Mà tôi lại sốc nằm viện nữa thì sẽ không có người chăm sóc.
Bà Tê buồn bã nói.
Kể về bữa cơm trưa ngày 26 tháng 12.
Bà Tê khẳng định bữa cơm trưa ngày 26 tháng 12 có tổng cộng 9 người.
5 người lớn 4 trẻ em đều ngồi ăn.
Tuy nhiên, hai cháu bé đều 3 tuổi.
Con của chị Tình và chị Tươi, thỉnh thoảng chạy ra ngoài sân chơi.
Và ăn ít hơn mọi người.
Bà Tê buồn bã cho biết.
Vào sáng ngày 26 tháng 12.
Do là ngày nghỉ nên bà đi mua sạc pin điện thoại.
Thì gặp con gái lớn lấy chồng ở xã Ngọc Thanh.
Là chị Nguyễn Thị Tươi đang đi chợ cùng hai con.
Sau đó hai mẹ con đứng nói chuyện.
Và bà Tê bảo con gái cùng cháu về nhà ăn cơm.
Trưa hôm đó anh G V G.
Chồng chị Tươi, không đến ăn cơm.
Vì đi làm giúp người thân ở tỉnh Thái Bình.
Khi hay tin con mất.
Anh Dê đến Bệnh viện Nhi Hưng Yên để đưa con về.
Và sau đó lo các thủ tục tang lễ.
Sau đó anh Dê đến bệnh viện tại Hà Nội với vợ.
Đến chiều ngày 28 tháng 12.
Sau khi đưa thi thể vợ về với gia đình.
Thì đến tối cùng ngày.
Mọi người phát hiện anh Dê hôn mê sâu.
Nên nhanh chóng đưa đến Hà Nội để cấp cứu điều trị.
Cháu dê thường ngày không đi làm.
Vẫn sang nhà tôi chơi bình thường.
Không có vấn đề gì xảy ra.
Từ hôm ngày 26 tháng 12 xảy ra chuyện.
Cháu phải chạy đi chạy lại lo cho vợ.
Giờ lại nằm viện tôi không rõ.
Sức khỏe cháu ra sao nữa.
Bà Tê kể về người con rể đầu.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Hưng Yên.
Vào trưa ngày 26 tháng 12.
Tại gia đình ông Nguyễn Tiến Sản, 49 tuổi.
Ở thôn Lai Hạ, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Tổ chức ăn cơm trưa với các con các cháu.
Sau đó xảy ra vụ việc đau lòng.
Hai người con gái và hai cháu ngoại của ông Sản tử vong.
Trong bữa trưa của gia đình ông Sản có 9 người.
Gồm vợ chồng ông Sản và gia đình.
Hai người con gái Nguyễn Thị Tươi, 27 tuổi.
Hai người con chị Tư là cháu Nguyễn Văn HN 8 tuổi.
Và cháu NTR 3 tuổi.
Trú ở xã Ngọc Thanh, huyện Kim Động.
Và chị Nguyễn Thị Tình, 25 tuổi.
Cùng chồng là BVV, 26 tuổi.
Hai con là BTAB 4 tuổi.
BGR 3 tuổi.
Trú xã Động Thanh, huyện Kim Động.
Tất cả mọi người ngồi chung một mâm.
Trong bữa cơm, các cháu nhỏ thỉnh thoảng chạy đi chơi.
Sau 30 phút, bé N 9 tuổi.
Con trai chị Tươi bị nôn, đau tức ngực.
Chân tay run có biểu hiện sốc phản vệ.
Và cứng đơ người.
Chị Tươi không giữ được bình tĩnh, chỉ khóc và hét lớn.
Người thân xoa dầu cho bé trai.
Rồi chuyển đi bệnh viện Nhi Hưng Yên cấp cứu.
Sau đó cháu tỉnh táo hơn chút.
Nhưng vẫn tiếp tục kêu đau.
5 phút sau khi bé N đi bệnh viện.
Thì bé B 5 tuổi con chị Tình cũng bị đau cổ.
Được đưa xuống bệnh viện Nhi Hưng Yên cùng cấp cứu.
Tuy nhiên, tối ngày 26 tháng.
chị tươi đã được khám nghiệm pháp y
Và tổ chức an táng cho các cháu.
Ngày 27 tháng 12.
Chị Tươi và chị Tình cũng xuất hiện triệu chứng đau bụng, buồn nôn.
Và được đưa đi cấp cứu tích cực.
Tại bệnh viện ở Hà Nội.
Đến chiều ngày 28 tháng 12.
Chị Tươi qua đời.
trưa ngày hai mươi chín tháng mười hai
Chị Tình cũng không qua khỏi.
Thi thể chị Tươi đã được cơ quan công an tỉnh Hưng Yên.
Và Bộ Công an tiến hành khám nghiệm pháp y.
Bà Thắm bật khóc nói.
Bình thường cuối tuần.
Con cháu cứ tập trung về nhà tôi quây quần ăn cơm.
Có làm sao đâu.
Con cháu tíu tít, vui vẻ.
Giờ lại xảy ra việc này.
Tôi biết sống thế nào.
Bà Thắm mong muốn cơ quan chức năng sớm làm rõ nguyên nhân sự việc.
Khi được hỏi có nghi ngờ gia đình bị đầu độc không?
Bà Thắm cho rằng không nghi ngờ ai.
Mọi việc trong gia đình đều hết sức bình thường.
Bên cạnh những chia sẻ về sự việc diễn ra.
Trong bữa cơm định mệnh.
Thì bà Tê cũng cho biết.
Hiện tại trên mạng đưa ra rất nhiều thông tin không đúng sự thật.
Khiến gia đình đau xót.
Bà Tê khẳng định gia đình không ăn lẩu cốc, lẩu nấm.
vào trường ngày hai mươi sáu tháng mười hai
Sự việc diễn biến thế nào?
Bà đã khai với cơ quan điều tra hết.
Gia đình chỉ ăn cơm bình thường.
Trên mạng xã hội có nhiều tin đồn làm ảnh hưởng tâm lý gia đình.
Chúng tôi đã khổ lại thêm khổ.
Như đứt từng khúc ruột.
Bà Tê nói.
Chủ nhật các con thường về nhà tôi ăn cơm.
Nhiều khi không cần phải bố mẹ gọi.
Mà hai chị em tự gọi nhau đến.
Trước bữa ăn tôi không biết các cháu có ăn ở đâu không.
Nhưng ăn trực tiếp ở nhà tôi.
Cũng không thấy các cháu mua gì về ăn.
Bà Tê kể lại.
Ông Bùi Văn Phúc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Cho biết hiện tại lực lượng chức năng vẫn đang điều tra.
Làm rõ nguyên nhân bốn người tử vong.
Sau bữa ăn trưa tại xã Hùng An.
Theo ông Phúc.
Hiện tại, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đang xác minh lại hiện trường.
Nên chưa có thông tin cụ thể.
Liên quan đến vấn đề thức ăn đến giờ.
Chưa có kết quả xét nghiệm mẫu thực phẩm.
Trong bữa ăn trưa ngày 26 tháng 12.
Lãnh đạo huyện Kim Thành cũng thông tin.
bữa cơm trưa ngày hai mươi sáu tháng mười hai
Chỉ là cơm gia đình.
Có các món ăn như thịt, đậu, rau cần và trứng tráng.
Toàn những món ở quê thôi.
Người trực tiếp chế biến các món ăn này.
Là chị Nguyễn Thị Tình và Nguyễn Thị Tươi.
Nhưng hai người này đã mất.
Nên lực lượng chức năng vẫn chưa xác định rõ được nguyên nhân.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Xã Ngọc Thanh, Kim Động, Hưng Yên.
Nơi chị Nguyễn Thị Tươi sinh sống cũng cho biết.
Nhiều thông tin liên quan vụ việc lan truyền.
Trên mạng xã hội là chưa chính xác.
Hiện tại cơ quan chức năng vẫn đang điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vị này khẳng định trong bữa trưa ngày 26 tháng 12.
Các nạn nhân chỉ ăn cơm gia đình.
Có các món ăn như đậu, rau cần, chả thịt rang.
Không có món ăn nào bất thường.
Ngoài ra, lãnh đạo xã Ngọc Thanh.
Cũng bác bỏ tin đồn vợ chồng chị Tươi.
Người con cả có mâu thuẫn gia đình.
Hiện tại nguyên nhân.
Của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kim Động cho biết.
Cơ quan điều tra xác định.
Có nhiều tình huống phức tạp.
Nên đang trong quá trình tiến hành điều tra.
Làm rõ, khi có kết quả sẽ thông tin với báo chí.
Những tin tức cập nhật tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu bạn quan tâm đến vụ việc này.
Hãy chia sẻ video.
Đăng ký kênh và ấn chuông thông báo.
Để tiếp tục đón xem những thông tin mới nhất nhé.
Còn bây giờ.
Xin chào và hẹn gặp lại.